Đến 45 tỉnh thành phố trên địa bàn cả nước, bắt giữ triệu tập hơn 100 đối tượng, thu giữ 4 ô tô, 80 máy tính, gần 200 điện thoại di động, 3,6 tỷ đồng tiền mặt và hơn 30 thùng hàng. Ngày 16 tháng 4 năm 2021, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hà Tĩnh bước đầu đã khởi tố bị can đối với Lê Huy Nhật và 36 đối tượng khác về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình vừa triệt phá thành công chuyên án ma túy lớn, số ma túy thu giữ được là hơn 4.000 viên, có liên quan đến nhiều đối tượng và hiện vẫn đang được tiếp tục đấu tranh mở rộng. Đêm ngày 20 tháng 4, lực lượng công an đã bắt quả tang Trần Hải Thành đang cất giấu gần 400 viên ma túy hồng phiến và một gói ma túy dạng đá trong xe ô tô.
Đến 23 h 30 phút cùng ngày, Công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình đã thi hành lệnh khám xét khẩn cấp tại nơi ở của Trần Hải Thành.
Phát hiện thu giữ thêm gần 4 viên nén màu hồng và 39 viên nén màu xanh.
Đối tượng Trần Hải Thành khai nhận số ma túy này do một đối tượng khác giao để Thành mang đi bán.
Tiếp tục mở rộng chuyên án, lực lượng công an đã bắt quả tang đối tượng Hoàng Ngọc Sơn đang cất giấu hơn 200 viên nén dạng thuốc tân dược.
Theo khai nhận của Sơn, đây là ma túy hồng phiến.
Tòa nhân dân tỉnh Bình Định vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Tuyên phạt bị cáo Lê Thị Sen, trú tại thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định với bản án 7 năm tù.
Hai đối tượng được Sen chứa chấp là Lê Thành Nam và Nguyễn Hồ Văn Thiện bị xử án 21 tháng và 12 tháng tù giam về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tháng 7 năm 2020, Lê Thành Nam, Nguyễn Hồ Văn Thiện cùng nhiều đối tượng khác đang sử dụng ma túy tại phòng 501 khách sạn Tín Nghĩa.
Ở phường Hải Cảng, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định thì bị bắt quả tang.
Cơ quan chức năng làm rõ Nam và Thiện mang ma túy đến khách sạn này tàng trữ để các đối tượng khác sử dụng.
Lê Thị Sen là quản lý khách sạn biết các đối tượng thuê phòng với mục đích sử dụng trái phép chất ma túy.
Nhưng vì vụ lợi nên đã hai lần cho các đối tượng thuê phòng để thu lợi bất chính.
Sau khi nhận được đơn tố giác của nạn nhân và kết quả trưng cầu giám định pháp y, hôm nay ngày 22 tháng 4.
Công an huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang đã bắt tạm giam Danh Phê về hành vi cố ý gây thương tích.
Nạn nhân trong vụ án này là Danh Tâm.
Vào tối ngày 5 tháng 12 năm 2000.
Khi đến tiệm tạp hóa, Danh Tâm gặp Danh Thuận là anh bà con với Tâm đang xảy ra mâu thuẫn với Danh Phê.
Tâm hỏi sự việc thì Thuận cho biết trước đó Phê có dùng lời lẽ xúc phạm mẹ của Thuận.
Vì bênh Thuận nên Tâm đã gây ra mâu thuẫn với Phê.
Phê tức giận bỏ về nhà gần đó lấy hung khí là cây búa chạy đến trước mặt Tâm dùng lời lẽ khiêu khích.
Trong lúc ẩu đả, V dùng búa chém vào người Tâm gây thương tích nặng.
Và được mọi người đưa đi cấp cứu kịp thời nên thoát chết.
Theo kết luận giám định pháp y về thương tích mà Phê gây ra cho Tâm là 31.
Với hành vi côn đồ xem thường tính mạng người khác, Danh Phê đã bị bắt giữ.
Vào tối qua ngày 21 tháng 4, trong quá trình tuần tra kiểm soát địa bàn.
Tổ công tác 911 công an thành phố Đà Nẵng đã phát hiện một nhóm thanh niên đi di chuyển bằng xe ô tô.
Trên xe có chứa nhiều cây mã tấu dùng để giải quyết mâu thuẫn.
Trên tuyến đường này.
2 tháng 9, đi thấy dấu hiệu khả nghi của một xe ô tô di chuyển hướng về cầu Trần Thị Lý.
Bên trong chở nhiều thanh thiếu niên, tổ công tác C 1911 tiến hành dừng xe và kiểm tra hành chính.
Kiểm tra xe ô tô và phát hiện tại cốp sau của xe có 4 cây mã tấu dài khoảng 70 cm.
Làm việc với cơ quan công an, Huỳnh Đăng Phước khai nhận do trước đó có xảy ra mâu thuẫn.
Với bốn thanh niên khác khi tham gia giao thông gần bệnh viện Hoàn Mỹ.
Nên đã rủ nhóm bạn của mình gồm 6 người mang theo hung khí đi để trả thù.
Hiện các đối tượng và số hung khí đã được bàn giao cho công an quận Hải Châu xử lý theo quy định.
Với hành vi vi phạm quy định về xuất nhập cảnh, Nguyễn Quang Cần sinh năm 1988.
Trú tại huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ, vừa bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Phú Thọ khởi tố.
Tháng 9 năm 2019, do không có việc làm ổn định.
Thông qua mai mối trên mạng xã hội, Nguyễn Quang Cần đã xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Và làm việc tại xưởng sản xuất miếng đệm thuộc tỉnh Quảng Đông.
Tháng 4 năm 2020, do ảnh hưởng của dịch COVID-19, cần quay trở về Việt Nam qua đường mòn biên giới giáp tỉnh Cao Bằng.
Thì bị lực lượng chức năng của Việt Nam phát hiện và đưa vào trung tâm cách ly tập trung tại huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng.
Sau thời gian cách ly cần trở về địa phương.
Ngày 14 tháng 5 năm 2020, Công an huyện Lâm Thao đã ra quyết định xử phạt đối với Nguyễn Quang Cần về.
Giới quốc gia không làm thủ tục xuất cảnh nhập cảnh theo quy định.
Đến tháng 9 năm 2020, Cần lại tiếp tục vượt biên sang Trung Quốc làm thuê.
Trong thời gian này, Cần uống rượu điều khiển phương tiện giao thông bị công an Trung Quốc bắt giữ.
Ngày 9 tháng 3 năm 2021, Công an Trung Quốc đã tiến hành trao trả Nguyễn Quang Cần về Việt Nam.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Phú Thọ đã khởi tố Nguyễn Quang Cần về hành vi vi phạm quy định về xuất cảnh nhập cảnh.
Thưa quý vị, vào sáng ngày 22 tháng 4, theo Bộ Y tế cho biết.
Có thêm 6 ca mắc COVID-19 tại Thái Bình và Yên Bái là trường hợp nhập cảnh đã cách ly ngay.
Tính đến 6 giờ ngày 22 tháng 4, Việt Nam có tổng cộng 1.570 ca mắc COVID-19 do lây nhiễm trong nước.
Trong đó số lượng ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 1 đến nay là 910 ca.
hà nội có sáu mươi năm ca sáu mươi năm ngày và hải phòng năm mươi tám ngày
hải dương đã hai mươi tám ngày không có ca lây nhiễm covid mười chín trong cộng đồng
Hải Dương đã 28 ngày không có ca lây nhiễm COVID-19 trong cộng đồng.